Quý vị và các bạn thân mến, có lẽ nhiều người trong chúng ta vẫn còn nhớ bệnh nhân thứ 13.
Nhiễm COVID-19 ở Việt Nam, trú quán tại phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Bệnh nhân từng du lịch ở Anh và Ý, có qua Pháp và về nước vào ngày 5 tháng 3.
Được xác nhận là dương tính vào tối ngày 6 tháng 3.
Vâng, đáng chú ý là bệnh nhân số 17 thì đã được khai báo gian dối, thiếu trung thực.
Khi nhập cảnh về tình hình bệnh của mình và được cho là nguyên nhân lây lan.
Cho nhiều người khác trên chuyến bay và người thân của nữ bệnh nhân này.
Thế nhưng khi mà bệnh nhân 17 đã khiến cho nhiều người rất lo lắng về nguồn bệnh.
Thì lại phát ngôn trên một tờ báo nước ngoài với nội dung rằng.
Chúng tôi đã từng bị kỳ thị khi mắc Covid-19 vì giàu có.
Thông tin này thì đã nhanh chóng nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng trong những ngày vừa qua.
Mới đây, bệnh nhân số 17 lại bất ngờ xuất hiện trong một bài viết trên tờ Mỹ The New Yorker.
Với nhan đề The Public Shaming Pandemic, tạm dịch, tình trạng ném đá hội đồng xảy ra trong đại dịch. Điều khiến cộng đồng mạng bức xúc.

Cách ly và khai báo gian dối thì chính quyền nên cứng rắn hơn. Ở vùng dịch về không khai báo, không vào nơi cách ly, gây lan truyền bệnh, thiếu ý thức với cộng đồng, không tự lo cho sức khỏe của chính mình. Cả xã hội, cộng đồng cần lên án sự coi thường tính mạng người thân, bạn bè và xã hội về sự ngạo mạn này.
Bài viết của The New Yorker nhanh chóng thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng Việt Nam và cả nước ngoài.
Trang Facebook của tờ báo sau khi chia sẻ bài viết này đã gây bão với hàng loạt bình luận bằng tiếng Việt và tiếng Anh.
Nhiều cư dân mạng chỉ trích việc tờ báo xứ Cờ Hoa xem hai chị em bệnh nhân số 17 là hai người vô tội bị ném đá.
Trong khi đang nhiễm bệnh và bày tỏ sự phẫn nộ trước những phát ngôn trách móc của cặp chị em này.
Chẳng có gì gọi là xâm phạm quyền riêng tư ở đây hết.
Tất cả người Việt đều cố gắng chống dịch và mọi người khai báo thông tin cũng là để kiểm soát được dịch bệnh cho xã hội.
Dấu hành trình, chứ những người tuân thủ tốt, lỡ bệnh cũng có ai nói đâu.
Cô ấy có hai passport, cô ấy cũng bị sốt và các triệu chứng khác nhưng không khai báo.
Mỗi nơi có một cách phòng chống dịch bệnh khác nhau, chỉ tiếc là bạn bệnh nhân 17 đã quên đi những sự hỗ trợ y tế miễn phí từ đội ngũ y bác sĩ Việt Nam.
Bệnh nhân 17 đã từng bị rất nặng. Cùng thời điểm đó tại châu Âu và thế giới, số người chết tăng từng ngày.
Nhưng Việt Nam được coi là kỳ tích chống đại dịch COVID-19.
Tất cả các bệnh nhân đợt đầu đều được cứu sống ngoạn mục, trong đó có cả nữ bệnh nhân số 17.
Rất nhiều bệnh nhân người nước ngoài sau đó đã gửi lời cảm ơn Việt Nam.
Dư luận còn nhớ, trong đợt dịch đầu đầy lo lắng có phần hoang mang, tất cả cộng đồng đều chung tay góp sức.
Dù ít hay nhiều, cả bằng tinh thần và vật chất.
Quyết tâm, Việt Nam chiến thắng đại dịch.
Những hình ảnh đẹp chung tay chống dịch của Việt Nam lan tỏa mạnh mẽ trên truyền thông quốc tế.
Hiện nay, rất nhiều nước trên thế giới đưa ra hình phạt nặng, gồm cả phạt tiền và bỏ tù.
Cho hành vi che giấu lịch sử đi lại, khai báo không trung thực trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến bất thường.
Tại Việt Nam theo quy định, người nào không khai báo y tế, khai báo không đầy đủ.
Hoặc khai báo gian dối, gây lây truyền dịch bệnh COVID-19 cho người khác, bị xử lý theo Điều 240 Bộ Luật Hình sự.
Cộng đồng mạng mong rằng những việc làm của mình hôm nay, dù chỉ hết sức nhỏ bé thôi, đơn giản thôi.
Nhưng là thể hiện được sự đồng lòng chung tay vì một đất nước Việt Nam khỏe mạnh, kiên cường.
Là thể hiện cho một ý thức sống vì cộng đồng, vì một xã hội lành mạnh và phát triển.
Là thể hiện trách nhiệm công dân cùng chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Một đại dịch vẫn chưa có dấu hiệu được khống chế trên thế giới.
Ý kiến quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.